Tuy nhiên gần đây tiểu thương tại các chợ trong tỉnh bày bán nhiều loại tỏi mà hình thức bên ngoài thì gần giống như tỏi Ninh Thuận.
Với phương châm không để người tiêu dùng mua nhầm sản phẩm, các cấp các ngành ở Ninh Thuận đang đẩy mạnh việc bảo vệ người tiêu dùng và bảo vệ thương hiệu cho tỏi địa phương.
Nhiều năm kinh doanh các mặt hàng nông sản tại chợ Phan Rang, tỉnh Ninh Thuận.
Chị Trần Thị Hòa cho biết, trên thị trường hiện nay có nhiều loại tỏi với giá thành khác nhau như tỏi Ninh Thuận 230.000 đồng một kg, tỏi Hà Nội 70.000 đồng một kg, tỏi Trung Quốc 50.000 đồng một kg.
Giá tỏi Ninh Thuận cao hơn các loại tỏi nhập về từ nhiều nơi khác, nhưng người tiêu dùng vẫn ưa chuộng vì tỏi địa phương có vị thơm, nồng hơn các loại tỏi khác rất nhiều.
Cái người bán, cái chủ bán tức là bản thân mình, là mình bán lúc nào mình cứ nói thật, mặt hàng nào mình nói chỉ mặt hàng đó cho khách ta mua tôi yên tâm.
Mình bán phải lúc nào.
Phải cái là uy tín á, đó nên chi mình bán đàng hoàng, không thể lấy cái loại kia nhầm lẫn loại nọ được. Để cho người tiêu dùng á, họ mới biết là người đó bán thật để ta tới người ta mua.
Theo các tiểu thương ở chợ Phan Rang, người tiêu dùng khó có thể phân biệt được tỏi địa phương với tỏi các nơi khác vì về cơ bản tép tỏi và củ tỏi rất giống nhau.
Chỉ khác nhau ở chỗ tỏi Ninh Thuận củ nhỏ, còn tỏi Thái Lan và Trung Quốc thì củ lớn hơn, màu sắc sáng hơn.
Theo kinh nghiệm của người trồng tỏi, thời tiết càng mưa thì tỏi Ninh Thuận càng thơm ngon.
Đầu năm nay, Ninh Thuận bị hạn hán nên sản lượng thu hoạch tỏi không cao, do đó tiểu thương đã nhập tỏi ở nơi khác về bán nên dễ dẫn đến tình trạng người mua nhầm chứ người bán không nhầm.
Mưa bão lụt chừng nào tỏi nó tốt chừng đó. À, hễ mưa càng lớn tỏi càng tốt, mà mất nước là tỏi nó bị nhỏ. Nó ra mùi côi nhiều thấy chưa? Đó.
Nhưng mà mưa càng lớn là tỏi tốt à, sao hết.
Khi mà hàng hóa nông sản đưa nhập vào chợ thì ban quản lý chợ là có.
Kiểm tra sau khi là bà con đã học tập là quy chợ và được ban quản lý chợ quán triệt.
Khi hàng nhập vào chợ là quản lý chợ là qua cái kiểm tra là chất lượng về an toàn về vấn đề thực phẩm.
Thứ nhất, cái thứ hai nữa là bà con là kinh doanh mua bán là cũng phải chấp hành các cái quy định của chợ đã đề ra.
Ngoài việc kiểm tra giám sát để phòng ngừa ngăn chặn gian lận trong buôn bán.
Ban quản lý các chợ trên địa bàn Ninh Thuận còn tổ chức tuyên truyền hướng dẫn cho người tiêu dùng cách nhận biết sản phẩm tỏi Ninh Thuận.
Đồng thời vận động các tiểu thương trung thực trong kinh doanh để giữ uy tín và góp phần giữ vững thương hiệu vốn có của tỏi Ninh Thuận.